Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường và đoàn công tác đã đến kiểm tra tình hình ứng phó bão số 13 trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Đoàn đã kiểm tra công tác vận hành xả tràn hồ Kẻ Gỗ.
Theo báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Tĩnh.
Đến 7 giờ sáng ngày 15 tháng 11, dung tích hồ Kẻ Gỗ đạt hơn 291 triệu mét khối nước, cao trình mực nước đạt 30,65 mét.
Hồ bắt đầu xả tràn từ 14 h 30 ngày 14 tháng 11 với lưu lượng từ 50 đến 100 m ba một giây.
Trước diễn biến phức tạp của mưa bão, đoàn công tác đề nghị tỉnh Hà Tĩnh tiếp tục thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ.
Trước mắt chủ động ứng phó kịp thời, hiệu quả hoàn lưu bão số 13.
Rút kinh nghiệm đánh giá các phương án ứng phó với mưa bão.
Trong đó chú trọng phạm vi ảnh hưởng của lưu vực các sông Ngàn Sâu, Ngàn Phố.
Tiếp tục giả soát lại tình hình thiệt hại, tập trung tuyên truyền, vận động nhân dân khôi phục sản xuất.
Chăn nuôi, nuôi trồng thủy sản ổn định cuộc sống, sinh hoạt, bảo đảm sinh kế lâu dài.